Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Khánh Hòa cho biết.
Đợt mưa to trong 3 ngày vừa qua với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 170 mm.
Cũng đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản lên tới hàng chục tỷ đồng.
Hiện tại lũ trên các sông đã rút nên địa phương tập trung vào việc khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Theo đó, mưa lũ đã khiến 11 căn nhà bị sập, hư hỏng, trên 220 căn nhà bị ngập nước.
Tập trung ở huyện Khánh Vĩnh và thành phố Nha Trang.
Toàn tỉnh có hơn 1.000 hectare cây trồng vụ đông xuân bị nước lũ nhấn chìm.
Chủ yếu ở các huyện Vạn Ninh, Diên Khánh và thị xã Ninh Hòa.
Tỉnh có 6 tàu cá bị chìm hư hỏng, trong đó có 4 tàu công suất lớn trên 90 cv.
Mưa lũ trên địa bàn tỉnh cũng đã làm một người chết.
Thống kê sơ bộ, tổng thiệt hại do mưa lũ đợt này ở Khánh Hòa là trên 50 tỷ đồng.
Hiện nay tỉnh đang tập trung khắc phục sự cố.
Kênh thoát lũ đường Đệ, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang bị vỡ một đoạn dài 20 m, sâu 5 m.